Theo Ban điều trị Ban chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 18 giờ ngày 22 tháng 7, cả nước ghi nhận thêm 7 ca mắc mới.
Các trường hợp này đều được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, không lây ra cộng đồng.
Trong 408 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 365 ca, chiếm 89,5%, số ca còn đang điều trị là 43 ca, chiếm 10,5%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 12.484 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 114 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 11.239 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 1.131 người.